Đây là một bước ngoặt vô cùng quan trọng trong lịch sử cách mạng Việt Nam, đánh dấu một mốc son trói lọi trên con đường phát triển của dân tộc ta.
Sự ra đời của Đảng là sản phẩm của sự kết hợp chủ nghĩa Mác Lênin với phong trào công nhân và phong trào yêu nước của nhân dân Việt Nam.
Là sự kiện gắn liền với tên tuổi của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc, Hồ Chí Minh.
Ngày thành lập Đảng ngày 3 tháng 2 năm nay diễn ra vào một thời điểm đặc biệt khi Đảng ta vừa tiến hành Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12.
Đánh dấu chặng đường 30 năm đổi mới.
Suốt chiều dài lịch sử 86 năm qua, Đảng đã đưa con thuyền cách mạng Việt Nam vượt qua nhiều khó khăn, thử thách.
Thì trong thời kỳ mới, thời kỳ của hội nhập mạnh mẽ, trọng trách đặt lên vai của Đảng cũng vì thế mà ngày càng lớn hơn.
Nhân dân tin tưởng Đảng sẽ vững lái tay trèo, tiếp tục lãnh đạo đất nước thực hiện thành công sự nghiệp đổi mới và hội nhập quốc tế.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, để đất nước có thể phát triển như ngày hôm nay.
Chính là nhờ việc đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống gắn với thực tiễn.
Và một trong những nghị quyết được cán bộ, đảng viên và nhân dân đặc biệt quan tâm theo dõi.
Ngay từ khi nghị quyết ra đời, đó là nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Từ một nghị quyết lớn của Đảng đến nay đã trở thành chương trình hành động của toàn hệ thống chính trị, tạo ra sự đồng thuận trong Đảng và trong dân.
Bộ phận một cửa quận Bắc Từ Liêm.
Nơi tiếp nhận giải quyết nhu cầu về các thủ tục hành chính.
Đây cũng là nơi thường xuyên tiếp xúc, làm việc với nhân dân.
Bởi vậy, công tác xây dựng cán bộ theo đúng tinh thần nghị quyết Trung ương 4 được Đảng bộ quận Bắc Từ Liêm đặc biệt quan tâm.
Thông qua việc tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 trong toàn Đảng bộ quận.
Đã tạo nên sự thống nhất về tư tưởng chính trị.
Mỗi cán bộ đảng viên.
Nhận thức sâu sắc về trách nhiệm của mình trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Trong nghị quyết Trung ương 4, Đảng đã dũng cảm thẳng thắn chỉ ra những yếu kém hạn chế ngay trong Đảng.
Nhất là vấn đề suy thoái tư tưởng đạo đức lối sống của một bộ phận cán bộ đảng viên.
Để từ đó, Đảng đặt ra những định hướng thực hiện nghiêm túc nghị quyết Trung ương 4.
Tạo một bước tiến lớn trong công tác xây dựng Đảng.
Trên tinh thần tư tưởng mới là dựa vào dân để xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 của Đảng thì trong những thời gian vừa qua.
Cũng đã thu được nhiều kết quả rất là lớn.
Và đối với Trung ương Đảng cũng như là các cấp thì đều có những cái quyết tâm là để xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Và đối với nghị quyết Trung ương 4 thì cái việc chống tham nhũng thì cũng đã đưa vào cái Đảng ta cũng là làm rất quyết liệt.
Đánh giá kiểm tra thực hiện nghị quyết Trung ương 4 cũng được xác định là một trong những thước đo đánh.
Lãnh đạo, đạo đức của từng cán bộ đảng viên, người lãnh đạo chủ chốt.
Để từ đó gây dựng niềm tin trong đảng, trong dân.
Và điều này đã được vận dụng công khai dân chủ trong vấn đề nhân sự tại Đại hội 12 đã được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Sau khi có nghị quyết 4 đấy thì người ta nhấn mạnh cái gương mẫu, cái trong sạch là một tấm là vào lãnh đạo.
Thì phải là một tấm gương cho cấp dưới.
Nó theo. Cho nên phải cái ông lãnh đạo phải sạch.
Thứ hai là phải dám đổi mới.
Thứ ba là nhấn mạnh là về hiệu quả công việc.
Và hiệu quả cũng khóa rèn luyện.
Qua rèn luyện thực tiễn mà đem lại hiệu quả thực tế.
Từ một nghị quyết lớn của Đảng, được triển khai có hiệu quả ngay từ cơ sở.
Đã từng bước tạo niềm tin trong nhân dân về sự lãnh đạo tiên phong, đúng đắn của Đảng.
Đáp ứng những kỳ vọng của nhân dân.
Mùa xuân mới lại đến.
Đảng và nhân dân cùng đoàn kết, chung sức làm nên những thắng lợi mới.
Để xây dựng đất nước ta ngày càng giàu đẹp hơn, văn minh hơn.
Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên năm 2015, triển khai phương hướng nhiệm vụ công tác năm hai nghìn.
Trong năm 2015, bám sát chủ đề công tác năm tự hào tiến bước dưới cờ Đảng của Trung.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh với sự đoàn kết, thống nhất, quyết tâm cao.
Đoàn khối đã hoàn thành tốt nhiệm vụ đề ra, xây dựng được nhiều phong trào hiệu quả.
Ý nghĩa như ba trách nhiệm, đồng hành với thanh niên lập thân, lập nghiệp.
Cũng trong năm vừa qua, tuổi trẻ khối các cơ quan trung ương đã có 530 đề tài.
Do đoàn viên thanh niên được lãnh đạo cơ quan giao đảm nhận, 40 đề tài nghiệm thu.
Trong đó có 16 công trình nghiên cứu khoa học tiêu biểu được đưa vào thử nghiệm.
Và mở rộng địa bàn sử dụng, làm lợi hàng chục tỷ đồng.
Cũng tại hội nghị này, đoàn khối các cơ quan trung ương đã trao bằng khen cho 5 đơn vị.
Triển khai tốt phong trào ba trách nhiệm trong năm 2015.
Khen thưởng 3 tập thể đạt danh hiệu thành tích xuất sắc tiêu biểu.
Bốn tập thể đạt danh hiệu đơn vị xuất sắc và 8 tập thể đạt đơn vị tiên tiến.
Trong công tác đoàn và phong trào thanh niên năm 2015.
Tiếp nối bản tin là cụm tin chúc Tết và tặng quà các cán bộ chiến sĩ.
Ở các tỉnh Hà Tĩnh, Trà Vinh, Quảng Nam và Đà Nẵng.
Chiều ngày 2 tháng 2, đoàn công tác Bộ Quốc phòng do Thượng tướng Võ Trọng Việt.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Đoàn đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng Bộ Quốc phòng ghi nhận, đánh giá cao vai trò.
Của lực lượng công an Hà Tĩnh trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhất là hiệu quả mối quan hệ phối hợp của các lực lượng công an, quân sự, biên phòng.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Vừa là quê hương. Phục vụ triển khai các công trình dự án trọng điểm trên địa bàn.
Và các phong trào khác của địa phương.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã tặng quà.
Và gửi lời chúc tốt đẹp tới toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Hà Tĩnh.
Vừa qua, lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cùng đoàn công tác.
Cũng đã đến thăm, tặng quà chúc Tết Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Đóng tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã làm tốt công tác.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo và phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Cứu hộ cứu nạn, tuyên truyền về chủ quyền biển đảo cho ngư dân các địa phương.
Thay mặt lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Sơn chúc cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2.
Năm mới dồi dào sức khỏe, hoàn thành thắng lợi hơn nữa nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà chúc Tết cán bộ chiến sĩ trường giáo dưỡng số 3.
Và tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 3 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tại thành phố Đà Nẵng.
Cùng nhà tài trợ đã mang những món quà Tết ý nghĩa đến với các bệnh nhân nghèo tại Bệnh viện K và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tết vì người nghèo là hoạt động từ thiện được tổ chức thường niên của báo Công an Nhân dân.
Nhằm chia sẻ một phần khó khăn đối với những người nghèo.
Những năm vừa qua, chương trình luôn nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ các nhà hảo tâm, các doanh nghiệp trên mọi miền đất nước.
Báo An Dân có một cái hoạt động mang ý nghĩa rất là thiết thực, đó là tổ chức cái chương trình Tết vì người nghèo.
Cùng với hoạt động xã từ thiện thì Tết vì người nghèo cũng trở thành một cái hoạt động truyền thống của chúng tôi rất nhiều năm.
Ngoài cái việc mà đem những phần quà đến với những đồng bào nghèo ở vùng sâu vùng xa các miền cả nước.
Thì có một hoạt động nữa là báo đến thăm, chúc Tết và tặng quà cho những.
Những bệnh nhân nghèo đang điều trị ở các bệnh viện.
Năm nay, đoàn công tác xã hội từ thiện cùng nhà tài trợ đã trao 160 suất quà.
Mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng cho các bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn tại Bệnh viện K và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Ngoài ra, đoàn còn có nhiều hoạt động từ thiện khác trên khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Về phía bản thân bệnh viện thì chúng tôi cũng rất là xúc động.
Và cái món quà.
Mà báo Công an Nhân dân mang lại thì thực ra mà nói thì nó không phải là một cái món quà lớn, khoảng độ 500.000.
Nhưng mà cái tình cảm nó lớn hơn rất là nhiều mà cái món quà đấy đã mang lại.
Chăm lo, hỗ trợ cho gia đình chính sách và người nghèo là một trong những chủ trương lớn được Đảng, Nhà nước quan tâm và thực hiện xuyên suốt.
Việc làm đầy ý nghĩa của báo Công an Nhân dân và các nhà tài trợ đã giúp bệnh nhân nghèo.
Có một cái Tết ấm áp hơn.
Vào sáng ngày hôm qua, Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp với Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Tổ chức tổng kết chuyên án mang bí số 215S bắt đối tượng Triệu Quân Sự.
Chú huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về tội giết người, cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát truy nã.
Đã phát hiện đối tượng Triệu Quân Sự sau khi trốn khỏi trại giam đã sử dụng mạng xã hội Facebook.
Với nickname là Tội Song Tù để liên lạc với bạn bè, tiếp tục gây án.
Sau thời gian trinh sát, lực lượng cảnh sát truy nã đã bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự vào ngày 15 tháng 12 năm 2015 tại Hà Nội.
Tại hội nghị, các ý kiến thảo luận tập trung về các biện pháp nghiệp vụ.
Những khó khăn vướng mắc và bài học kinh nghiệm sau mỗi chuyên án.
Qua đó đã giúp cho công tác điều tra, khám phá chuyên án đạt hiệu quả cao.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Còn tại tỉnh Thái Nguyên, vào đầu giờ chiều ngày hôm qua, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép ma túy, thu giữ một bánh heroin có trọng lượng trên 300 gram.
Hai đối tượng đều trú tại địa bàn. Tại cơ quan công an, Vũ Văn Huỳnh khai nhận lấy số heroin trên từ Nguyễn Việt Phương.
Với mục đích bán kiếm lời, trong quá trình giao dịch thì bị cơ quan điều tra phát hiện và bắt giữ.
Đó là những chiến công của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên trong năm 2000.
Để có được những kết quả này, Công an huyện Điện Biên của tỉnh Điện Biên đã có những nỗ lực không hề nhỏ.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tháng 11 năm 2015, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên.
Đã lên kế hoạch phối hợp với các lực lượng chức năng bất ngờ tấn công các ổ nhóm tội phạm ma túy tại bản Xôm, xã Thanh An, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đây là một trong những điểm nóng về ma túy trên địa bàn huyện.
Tình trạng mua bán, sử dụng trái phép ma túy tại đây hết sức phức tạp.
Bốn đối tượng phạm tội về ma túy đã bị bắt giữ cùng hàng trăm tang vật, hung khí.
Đội cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên thì đã làm tốt.
Thực hiện triển khai các kế hoạch phòng chống tệ nạn ma túy trên địa bàn toàn huyện Điện Biên.
Triển khai kế hoạch triệt xóa tụ điểm về ma túy tại địa bàn xã Thanh An.
Do làm tốt các mặt công tác thì trong năm thì kết quả công tác phòng chống ma túy đạt hiệu quả bắt.
Và xử lý các đối tượng mua bán, vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy là đạt kết quả rất cao.
Ngay sau đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên.
Cũng đã kêu gọi đoàn viên thanh niên thu thập, dọn dẹp các bơm kim tiêm rơi vãi tại đây.
Bên cạnh việc mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm về ma túy.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy luôn tích cực đến thăm hỏi.
Động viên những người đã cai nghiện thành công, tạo điều kiện giúp đỡ để họ ổn định cuộc sống.
Chúng tôi cũng phối hợp với lại chính quyền các địa phương, đặc biệt là lực lượng công an xã.
Quản lý tốt cái số đối tượng.
Tù tha về, đã chấp hành án cải tạo hình án phạt tù xong thì chúng tôi sẽ đến thăm hỏi, động viên.
Và qua đó thì thúc đẩy người ta phát triển tốt cái về vấn đề thứ nhất là sau khi mà ra trại về.
Thì phát triển kinh tế hộ gia đình để từ đó người ta lấy cái điển hình tiên tiến để cho những tấm gương.
Hoặc những đối tượng khác để người ta học tập và noi theo.
Năm qua thì công an huyện cũng đã làm tốt công tác tuyên truyền, rồi xây dựng kế hoạch.
Xóa những tụ điểm phức tạp.
Như địa bàn của các xã biên giới như Nọng Luống, của Mường Phăng.
Rồi địa bàn của cái bản Xôm của xã Thanh An, địa bàn của cái bản Hô Thanh của cái Na Ư.
Tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn năm vừa qua cũng đã giảm.
Với địa bàn gồm 19 xã, trong đó có 3 xã biên giới và đã từng là địa bàn phức tạp về ma túy.
Nhưng với những nỗ lực của các cơ quan chức năng, trong đó cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Điện Biên có vai trò nòng cốt.
Ma túy, cái chết trắng đã và đang dần lùi xa trong cuộc sống của người dân nơi đây.
Tiếp theo là những thông tin về việc bắt giữ các đối tượng buôn bán pháo nổ tại Cao Bằng và Lạng Sơn.
Tổ công tác Cục Chống buôn lậu Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Cao Bằng và Công an huyện Trùng Khánh.
Vừa bắt quả tang Nguyễn Sĩ Thủy, trú tại tổ 3 thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh.
Tỉnh Cao Bằng đang chở 43 kg pháo cối trên xe mô tô về thành phố Cao Bằng để tiêu thụ.
Tổ công tác còn thu được hơn 40 kg pháo hoa các loại.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thủy khai nhận toàn bộ số pháo trên Thủy mua từ Trung Quốc mang về Việt Nam để bán kiếm lời.
Còn tại thị trấn Lộc Bình, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức bắt quả tang hai đối tượng Giáp Chí Ninh và Từ Văn Quý.
Cùng chú tại xã Nghĩa Hồ, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang về hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép do Trung Quốc sản xuất.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận đã rủ nhau mua pháo nổ Trung Quốc để về quê sử dụng trong dịp Tết và bán lại kiếm lời.
Số pháo mà hai đối tượng đã mua có tổng trọng lượng 45 kg.
Như đã thành thông lệ, Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý cho Tổng công ty Bưu điện Việt Nam, Vietnam Post.

Thu tiền nộp phạt và chuyển phát giấy tờ bị thu giữ cho người vi phạm giao thông.
Đây là dịch vụ mới rất thuận tiện cho người dân bởi hệ thống kho bạc nhà nước chỉ có đến cấp huyện và chỉ làm việc trong giờ hành chính.
Nên việc người vi phạm giao thông phải tìm đến các điểm nộp phạt và lấy lại giấy tờ gặp nhiều khó khăn.
Việc Vietnam Post cung cấp dịch vụ thu tiền nộp phạt vi phạm giao thông tại tất cả các điểm giao dịch trên toàn quốc trong thời gian tới.
Sẽ giúp người vi phạm giao thông tìm nơi nộp phạt dễ dàng hơn. Chưa kể đến việc giờ giao dịch của bưu điện cũng trải rộng hơn trong ngày, kể cả chủ nhật và ngày lễ.
Hiện Vietnam Post đang cung cấp nhiều dịch vụ phục vụ xã hội như tổ chức chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, chuyển phát chứng minh nhân dân, hộ chiếu, được xã hội và các cơ quan nhà nước đánh giá cao.
Vì thế, Văn phòng Chính phủ đã kiến nghị giao việc thu tiền phạt vi phạm giao thông tại hệ thống bưu điện và đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý.
Thưa quý vị và các đồng chí, Tết đến xuân về, đây cũng là thời điểm người dân đổ xuống phố mua sắm, ngắm xuân.
Phương tiện giao thông cũng gia tăng hơn ngày thường.
Để đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Bính Thân 2016 và các lễ hội đầu xuân 2016, trên địa bàn tỉnh Sơn La, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường tuần tra, kiểm soát, phân luồng, giữ gìn trật tự an toàn giao thông.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ trong gần 2 giờ đồng hồ tiến hành tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường nội thành, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý 10 trường hợp vi phạm.
Các lỗi chủ yếu là do chạy quá tốc độ quy định, không có giấy phép lái xe, vi phạm nồng độ cồn và không đội mũ bảo hiểm.
Do là thời điểm cuối năm nên lượng người và phương tiện tham gia giao thông có sự gia tăng đột biến, dẫn đến các hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ cũng tăng lên.
Nhất là về sử dụng rượu bia trong khi điều khiển phương tiện và chạy quá tốc độ quy định.
Hôm nay là tôi đi chợ sắm Tết nhưng mà tôi có việc ở nhà xong vội tí xong tôi đi quá tốc độ thôi, các bác thông cảm cho em. Lần sau tôi xin rút kinh nghiệm.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân bảo vệ Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, từ đầu tháng 1 năm 2016 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã tiến hành gần 700 ca tuần tra kiểm soát.
Phát hiện lập biên bản xử lý trên 500 trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã cử cán bộ chiến sĩ đến các điểm công cộng, dùng loa phát thanh tại các ngã ba, ngã tư, tuyên truyền các quy định về luật giao thông đường bộ.
Việc cấm sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông, việc sử dụng xe máy điện, xe đạp điện đối với học sinh.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, mở đợt cao điểm trước và sau Tết, đội cảnh sát giao thông tuần tra đã trực tiếp ra đường.
Xử lý những đối tượng vi phạm, chủ yếu là xe khách chở quá số người hay là xe mô tô chạy quá tốc độ.
Hai nữa là thứ ba nữa là người điều khiển xe mô tô sử dụng nồng độ cồn vượt quá mức cho phép để đảm bảo cho bà con đón một cái Tết thật vui vẻ, giảm tai nạn giao thông.
Tôi là người ở Hưng Yên lên đây nhưng mà tôi cảm nghĩ về cái.
Trật tự an toàn của dân của thành phố Sơn La cũng như là của tỉnh Sơn La là rất là đảm bảo.
Trong những dịp lễ Tết này không có tình trạng nhồi nhét khách, không có tình trạng tăng giá vé.
Hiếm có một cái tuyến đường nào mà lại trong những cái dịp lễ Tết như này mà lại có được cái tình hình trật tự an toàn như cái tuyến đường 6 này.
Đảm bảo an toàn giao thông vào dịp cuối năm luôn là vấn đề cấp bách và cần có sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của các lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, quan trọng nhất vẫn là ý thức của người tham gia giao thông.
Hãy tuân thủ quy tắc giao thông khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông vì một mùa xuân Bính Thân an bình.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức ký kết thi đua thực hiện các chỉ tiêu đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2016 với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông gắn.